Để chuẩn bị cho kế hoạch trồng rừng năm 2018 đạt hiệu quả cao, các cơ quan quản lý giống cây lâm nghiệp tỉnh Thái Nguyên luôn chú trọng công tác tăng cường kiểm tra, giám sát đối với các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh giống cây trồng lâm nghiệp, trong đó đặc biệt quan tâm đến nguồn gốc, chất lượng các lô cây giống đưa vào trồng.
Đồng thời tích cực tuyên truyền để người dân lựa chọn cây giống lâm nghiệp đã qua kiểm định, kiểm nghiệm hoặc có giấy chứng nhận bảo đảm chất lượng, đạt tiêu chuẩn kỹ thuật mới đưa vào trồng rừng.